Căn cước công dân có gắn chip, các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu triển khai rộng rãi để tạo thuận lợi cho người dân khi khám chữa bệnh, cũng như cải cách hành chính theo hướng hiện đại hóa.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định là một trong những cơ sở y tế đầu tiên trên địa bàn thành phố được lựa chọn để triển khai thực hiện thí điểm tích hợp thẻ bảo hiểm y tế vào thẻ căn cước công dân kể từ ngày 8 tháng 3 vừa qua. Chỉ cần khai báo ở dưới chỗ cái quầy cô nhân viên đó là mình đi khám bệnh này, cô phát cái số này cho mình, xong rồi tới đây thì.
Nhân viên nói là mình chỉ cần cái thẻ chip này thôi, không cần thẻ bảo hiểm y tế nữa. Với hơn 3.000 bệnh nhân đến khám ngoại trú mỗi ngày, Bệnh viện Nhân dân Gia Định phải giải quyết rất nhiều thủ tục hành chính cho bệnh nhân.
Trong đó có việc sai sót thông tin, quên mang thẻ bảo hiểm y tế. Vì vậy, việc tích hợp thẻ bảo hiểm y tế vào căn cước công dân gắn chip đang giúp cho bệnh viện thuận lợi hơn rất nhiều trong khâu thủ tục hành chính. Giai đoạn đầu thì khoa khám sử dụng một cái đường link của bên giám định bảo hiểm xã hội.